Tại Lào Cai, Công an tỉnh Lào Cai cho biết đơn vị vừa bắt giữ 3 đối tượng, thu giữ 4 bánh heroin.
Trước đó, lực lượng chức năng tỉnh Lào Cai bắt quả tang hai đối tượng Thảo Xeo Châu, sinh năm 1990.
Trú tại xã Thái Niên, huyện Bảo Thắng và đối tượng Sàng Xeo Lợi, sinh năm 1993, trú tại xã Lùng Cải, huyện Bắc Hà.
Khi hai đối tượng đang có hành vi mua bán trái phép chất ma túy tại xã Lùng Phình, huyện Bắc Hà.
Tang vật thu giữ gồm hai bánh heroin, hai xe mô tô và hai điện thoại di động.
Cùng với đó, Công an huyện Bắc Hà cũng đã phát hiện bắt quả tang đối tượng Giang Seo Vu, sinh năm 1997.
Trú tại xã Bảo Nhai, có hành vi tàng trữ trái phép hai bánh heroin có trọng lượng 701,08 gram.
Hiện vụ việc đang được tiếp tục điều tra làm rõ và xử lý theo pháp luật.